Xin kính chào và mời quý vị theo dõi bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, xuyên suốt cả đêm qua cho đến thời điểm hiện tại thì lực lượng cứu hộ vẫn đang tiếp tục đẩy nhanh tiến độ.
Để có thể đưa bé trai bị lọt vào trụ bê tông ở xã Phú Lợi, huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp ra khỏi trụ.
Và ngay bây giờ, chúng tôi sẽ kết nối điện thoại với phóng viên Phước Thanh, INTV Đồng Tháp.
Đang có mặt ở hiện trường để cập nhật tiến độ cứu hộ.
Vâng, xin chào phóng viên Phước Thanh ạ.
Anh có thể cho biết là hiện tại thì công tác cứu hộ đã được triển khai đến giai đoạn nào được không ạ?
Thì hiện nay lực lượng cứu hộ đã khoan cọc nhồi để phá vỡ cấu trúc đất quanh trụ bê tông sâu 35 m.
Đến 9 giờ sáng nay, công đoạn đoạn ống lồng thép bao quanh trụ bê tông đã hoàn tất.
Lực lượng cứu hộ đang khẩn trương sử dụng nhiều thiết bị cũng như phương tiện chuyên dụng.
Bắt đầu đào đất xung quanh lồng thép lên.
Hiện lực lượng cứu hộ vẫn đang tiếp tục triển khai dùng mũi khoan nhồi.
Để làm tơi đất, giảm áp lực ma sát vào thành ống bê tông.
Đến thời điểm thích hợp sẽ dùng cẩu đưa ống bê tông lên mặt đất để tiến hành các giai đoạn tiếp theo.
Thì dự kiến sẽ hoàn thành trong thời gian sớm nhất.
Vâng, vậy thì các lực lượng chức năng cũng như là các lực lượng chuyên môn.
Đã có cái sự chuẩn bị phương án như thế nào để có thể xử lý tùy theo tình huống phát sinh ạ?
Hiện nay chủ yếu là lực lượng thi công tại chỗ.
Công binh, phòng cháy chữa cháy và các nhóm chuyên gia làm việc liên tục tại chỗ.
Trên dưới 100 người.
Trên tinh thần khẩn trương, nhanh chóng nhất có thể.
Lực lượng cứu hộ vẫn tiếp tục duy trì công tác bơm oxy trong suốt quá trình cứu hộ.
Huy động tối đa mọi lực lượng cũng như phương tiện để cho công tác cứu hộ được tiến hành đảm bảo.
Vâng, xin được cảm ơn phóng viên Phước Thanh về những thông tin vừa rồi.
Liên quan đến công tác cứu hộ cháu bé, ông Đoàn Tấn Bửu, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Tháp cho biết.
Là quá trình cứu nạn bé.
Trai lọt vào trụ bê tông sâu 35 mét thì gặp rất nhiều khó khăn và tiên lượng sức khỏe của bé rất xấu. Phương pháp thi công thì vô cùng.
Bởi vì đây là những cái thiết bị chuyên dụng ở trong một cái môi trường nó cũng đường xá đi lại khó khăn, điện nước cũng hạn chế. Tuy nhiên những vấn đề này thì các đơn vị cũng đã khắc phục kịp thời và triển khai.

Em bé này đang trong cái tình trạng tiên lượng xấu, bởi vì các em bé đó cũng đã trải qua hôm nay đến ngày thứ tư.
Rơi trong cái lòng ống hẹp, có khả năng bị đa chấn thương.
Trong cái môi trường thiếu thông khí thì cái tiên lượng của em bé này là rất xấu.
Vâng, cho dù là chỉ còn tia hy vọng mong manh.
Thì các lực lượng vẫn sẽ nỗ lực đến cùng để có thể cứu nạn cháu bé.
Và hy vọng là điều kỳ diệu sẽ xảy ra.
chúng tôi sẽ tiếp tục cứu nạn cho bé
Cập nhật thông tin mới nhất về vụ việc.
Chuyển đến quý vị trong các bản tin sau.
Tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố.
Bắt tạm giam đối tượng Cho Thanh Tùng, 27 tuổi, trú tại thành phố Biên Hòa.
Để điều tra về hành vi giết người.
Công an tỉnh Đồng Nai xác định Cho Thanh Tùng là đối tượng.
Đã dùng dao Thái Lan đâm một nhát trúng vào ngực trái.
Của đại úy Nguyễn Thế Đức, Phó trưởng công an phường An Hòa, thành phố Biên Hòa.
Trong khi làm nhiệm vụ.
Nguyên nhân dẫn tới vụ việc là do trước đó.
Tùng va chạm giao thông với hai người đàn ông.
Chưa rõ lai lịch nên xảy ra mâu thuẫn.
Đại úy Nguyễn Thế Đức cùng với ba đồng chí bảo vệ dân phố.
Đang trên đường tuần tra.
Thì phát hiện Tùng cầm dao truy đuổi trên đường.
Nên đã yêu cầu dừng xe để kiểm tra.
Tuy nhiên Tùng không chấp hành.
Mà còn dùng dao đâm đại úy Đức gây thương tích nặng.
Một nhóm thanh niên tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Bên trong một quán karaoke.
Vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Vĩnh Long.
Phối hợp với công an huyện Tam Bình phát hiện.
Bất ngờ ập vào kiểm tra cơ sở kinh doanh.
Karaoke Sala 68 thuộc ấp Mỹ Phú 1.
Xã Tường Lộc, huyện Tam Bình.
Lực lượng công an phát hiện bên trong phòng hát số 2 và số 4.
Có 7 thanh niên gồm 5 nam 2 nữ.
trú tại tỉnh Vĩnh Long và tỉnh Cà Mau.
Đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an.
Thu giữ nhiều dụng cụ sử dụng ma túy.
Và một số vật chứng khác có liên quan.
Qua kiểm tra nhanh, 7 thanh niên trên đều dương tính.
Với chất ma túy.
Lực lượng phòng chống tệ nạn xã hội thuộc công an.
Thành phố Cà Mau và chính quyền địa phương.
Vừa bao vây và bắt quả tang nhiều đối tượng.
Đang đá gà ăn tiền thuộc ấp Bà Điều.
Xã Lý Văn Lâm, thành phố Cà Mau.
Phát hiện lực lượng công an, nhiều đối tượng tháo chạy.
Tuy nhiên 11 đối tượng đã bị tạm giữ.
Kiểm tra tại hiện trường và trên người các đối tượng.
Tạm giữ trên 12 triệu đồng cùng nhiều.
Tang vật có liên quan.
Thưa quý vị, trên địa bàn tỉnh Hòa Bình.
Hiện chỉ có duy nhất một trạm đăng kiểm xe cơ giới đường bộ.
Vào dịp cuối năm, các phương tiện.
Đã tập trung đổ dồn về đây.
Gây nên tình trạng ùn ứ và chờ đợi kéo dài.
Phản ánh của phóng viên INTV.
Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 2801S.
Trước đây rất thưa thớt phương tiện.
Mỗi ngày chỉ hơn chục xe đến làm thủ tục đăng kiểm.
Thời điểm hiện tại.
Nhất là dịp sát Tết.
Các phương tiện đã tăng lên đột biến.
Dẫn đến tình trạng ùn tắc.
Chờ được làm thủ tục như thế này.
Em cũng có đến đây cũng từ sáng.
Cũng chờ cũng khá lâu rồi ạ.
Chắc là em không chờ được đâu.
Chiều mấy em mới quay lại chờ.
Bởi vì em chờ từ sáng muộn.
Bây giờ thì người ta sắp nghỉ rồi.
Nói chung là công việc của bọn em.
Thường xuyên là phải đi vào chỗ khu đăng kiểm này.
Như thế này thì bọn em cũng nó thay đổi rất là nhiều luôn.
Bởi vì thứ nhất là thời gian này.
Thứ hai nữa là cái.
Thủ tục quy trình cũng sẽ rất là khác.
Nó nghiêm ngặt hơn.
Và mọi thứ thì.
Cái thời gian bọn em nó bị.
Ở trong này bị nhiều quá.
Mình cũng kiểm tra lại và để đi kiểm tra.
Để cho nó đỡ mất nhiều thời gian.
Hơi khó khăn tại vì là.
Để cái thời gian mà.
Bọn mình đi đăng kiểm ấy nó.
Thời gian nó lâu quá.
Với lại chờ đợi được quá lâu.
Cán bộ tại đây cho biết.
Tình trạng này đã kéo dài hơn 10 ngày nay.
Cả trung tâm chỉ có.
Đăng kiểm viên.
Nhưng lượt xe tới khám tăng đột biến.
Lên tới 100 xe một ngày.
Trong đó cũng có nhiều trường hợp.
Xe bị từ chối đăng kiểm.
Vì không đảm bảo yếu tố vận hành.
Như trường hợp này.
Bây giờ cái cường độ đèn của anh nó không đạt.
bây giờ anh đi khắc phục cho em là
Thứ nhất là anh thay đèn.
Hay hai cái bóng cường độ nó sáng hơn.
Để làm sao mà cường độ pha của anh đạt.
Trên 10.000 kcd.
Và thứ hai là anh vệ sinh lại.
Toàn bộ xóa đèn và bề mặt của ốp đèn nhé.
Sau đó đánh vòng quay lại anh em kiểm tra lại kỹ thuật để đèn cho anh.
Trước khi đi đăng kiểm thì tôi cũng kiểm tra một số các công đoạn.
Vào đây cũng chưa, thì một số cái cũng chưa thấy ổn lắm.
Và cũng bên đăng kiểm cũng bảo đi thay một số cái mới.
Trước thực trạng một số trung tâm đăng kiểm như tại thành phố Hồ Chí Minh.
Bị cơ quan điều tra xử lý về sai phạm trong quy trình đăng kiểm.
Nhiều trung tâm đăng kiểm xuất hiện việc dè chừng.
Sợ sai phạm.
Nhiều chủ phương tiện cũng tìm cách lách luật.
Trước thực trạng này.
Đòi hỏi mỗi trung tâm đăng kiểm.
Cần phải nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Thực hiện nghiêm các quy định của pháp luật.
Không để xảy ra tình trạng sai phạm trong quá trình hoạt động của mình.
Sở Giao thông đã tổ chức họp.
Với toàn thể cán bộ công nhân viên của đăng kiểm.
Quán triệt thực hiện nâng cao đạo đức công vụ.
Trách nhiệm của người viên chức trong thực hiện nhiệm vụ.
Và cử thanh tra xuống để có những đợt giám sát thường xuyên.
Cũng như là giám sát đột xuất.
Với cả hoạt động đăng kiểm.
Ở dưới trung tâm đăng kiểm.
Để thực hiện tốt hơn công tác quản lý vận tải phương tiện, người lái.
Góp phần đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Sở Giao thông Vận tải Hòa Bình đã chỉ đạo các cơ quan đơn vị có liên quan.
Tăng cường chỉ đạo siết chặt quản lý hoạt động kinh doanh vận tải khách.
Tổ chức tuyên truyền, phổ biến các văn bản chỉ đạo.
Hướng dẫn về lĩnh vực giao thông vận tải.
Tiếp tục thực hiện các giải pháp nhằm nâng cao chất lượng dịch vụ.
Và bảo đảm an ninh an toàn trong hoạt động vận tải phương tiện.
Tiếp theo, biên tập viên Đinh Hạnh sẽ chuyển đến quý vị.
Những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Văn Quỳnh, sinh năm 1994.

Tại thôn Bình, xã Quảng Nham, huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa.
Về tội tổ chức môi giới cho người khác trốn đi nước ngoài.
Hoặc ở lại nước ngoài trái phép.
Đối tượng này cao 1m62 và có nốt ruồi cách 2 cm dưới mép trái.
Còn về tội hủy hoại hoặc cố ý làm hư hỏng tài sản.
Công an huyện Nga Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Cường.
Sinh năm 1998.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Nội 2, xã Nga Giáp, huyện Nga Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Đối tượng này cao 1m72 và có nốt ruồi cách 1 cm dưới cánh mũi phải.
Và đối tượng Trần Văn Dũng, sinh năm 1978.
Hộ khẩu thường trú tại số nhà 31 ngõ 84 tổ 17, phường Tân Thịnh.
Thành phố Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình.
Phải nhận quyết định truy nã của công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Về tội đánh bạc.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.